Là địa phương có nhiều doanh nghiệp sử dụng lao động người Trung Quốc.
Tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai các biện pháp phòng chống.
Ngăn chặn dịch do virus corona gây ra, đặc biệt là tại các khu công nghiệp.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện có 33 doanh nghiệp với tổng số lao động người nước ngoài là hơn 590 người.
Tổng số doanh nghiệp trong nước và nước ngoài trên địa bàn khu kinh tế Dung Quất.
Và các khu công nghiệp Quảng Ngãi có sử dụng lao động người Trung Quốc là 14 doanh nghiệp.
Với tổng số lao động người Trung Quốc là hơn 490 người.
Để phòng chống dịch do virus corona, Quảng Ngãi tổ chức giám sát y tế.
Đối với các trường hợp người nước ngoài làm việc tại các nhà máy, xí nghiệp. Chúng tôi đã làm việc trực tiếp với cán bộ y tế của các công ty xí nghiệp này và hướng dẫn các cái biện pháp dự phòng, cách ly và theo dõi tình hình sức khỏe của người lao động đến từ vùng dịch để công ty xí nghiệp.
Trong vấn đề nắm bắt cái tình hình sức khỏe của người lao động, nắm bắt các cái biện pháp cách ly để ngăn ngừa cái sự lây nhiễm trong cái toàn công ty hoặc doanh nghiệp, tăng cường công tác giám sát và phòng chống cái ngăn ngừa sự lây lan dịch bệnh trong cộng đồng tại Quảng Ngãi. Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã thành lập 3 đội cấp cứu cơ động tại khu kinh tế Dung Quất.
Và các khu công nghiệp của tỉnh.
Bảy trung tâm y tế của các nhà máy xí nghiệp đều có đội phản ứng nhanh.
Và yêu cầu các doanh nghiệp cập nhật thường xuyên tình hình lao động người nước ngoài.
Nhất là Trung Quốc khi quay trở lại làm việc.
Bố trí khu vực cách ly cho người nước ngoài trong thời điểm này.
để tiện cho việc theo dõi tìm hiểu và tìm hiểu
Đo thân nhiệt thường xuyên để phát hiện sớm.
Và có biện pháp điều trị kịp thời nếu phát hiện các triệu chứng nghi ngờ.